Tại Công an tỉnh Tuyên Quang. Sau khi nghe báo cáo kết quả, năm 2018, Công an tỉnh Tuyên Quang không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ, giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, góp phần phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Đồng chí Phạm Minh Chính đã ghi nhận và biểu dương những kết quả đã đạt được của lực lượng công an tỉnh Tuyên Quang trong năm qua.
Đồng thời yêu cầu trong thời gian tới, cán bộ chiến sĩ công an Tuyên Quang cần không ngừng nâng cao cảnh giác, đẩy mạnh công tác phòng ngừa.
Chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu kịp thời cho cấp ủy chính quyền địa phương về đảm bảo an ninh trật tự, tăng cường quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Chú trọng công tác nghiệp vụ cơ bản, xây dựng thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân vững chắc, tích cực tấn công, truy quét tội phạm, bài trừ tai tệ nạn xã hội.
Nâng cao công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, nâng cao năng lực chiến đấu của Đảng, làm tốt công tác tổ chức, công tác cán bộ.
Triển khai thực hiện nghiêm túc đề án sắp xếp bộ máy Bộ Công an theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở, biểu dương nhân rộng các điển hình tiên tiến.
Tiếp tục tổ chức thực hiện tốt việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, xây dựng Đảng bộ trong sạch vững mạnh.
Ngay sau buổi làm việc, nhân dịp đầu xuân năm mới, đồng chí Phạm Minh Chính và đoàn công tác đã tham gia trồng cây lưu niệm tại khuôn viên trụ sở làm việc của Công an tỉnh Tuyên Quang.
Còn trong chiều nay, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Công an tỉnh Hà Tĩnh đã báo cáo tình hình an ninh trật tự dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Theo đó, Công an Hà Tĩnh tập trung chỉ đạo triển khai các chương trình, kế hoạch công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông dịp Tết Nguyên đán của Bộ Công an.
Của Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh.
Đồng thời chủ động nắm chắc tình hình, tham mưu cho cấp ủy chính quyền, chỉ đạo giải quyết triển khai các phương án kế hoạch.
Thực hiện có hiệu quả đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, kịp thời giải quyết các vấn đề phức tạp nảy sinh về an ninh trật tự, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nhân dân vui xuân đón Tết.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận đánh giá cao những thành tích kết quả đã đạt được của Công an tỉnh Hà Tĩnh trong thời gian qua.
Nhất là trong đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Đồng chí Thứ trưởng chỉ đạo trong thời gian tới, Công an tỉnh Hà Tĩnh cần tiếp tục triển khai thực hiện tốt chương trình, kế hoạch các mặt công tác công an đã đề ra.
Chủ động nắm chắc tình hình, nhất là các vấn đề liên quan đến an ninh trật tự để tham mưu kịp thời cho lãnh đạo Bộ Công an.
Làm tốt công tác cán bộ, góp phần xây dựng lực lượng công an tỉnh Hà Tĩnh ngày càng vững mạnh, hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Liên quan tới vụ án nữ sinh Cao Mỹ Duyên sinh năm 1997, trú tại xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên đi giao gà, bị sát hại vào chiều ngày 30 Tết Kỷ Hợi 2019.
Chiều nay, Công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vương Văn Hùng.
Về hai tội giết người và cướp tài sản.
Theo cơ quan điều tra, đối tượng Vương Văn Hùng sinh năm 1984, trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, đã 4 lần vi phạm pháp luật và có 3 tiền án.
Hiện không có nhà mà sống lang thang ở thành phố Điện Biên Phủ và huyện Điện Biên.
Hùng được xác định là đối tượng liên quan trực tiếp đến cái chết của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Cũng theo cơ quan điều tra, hiện nay mới xác định được một đối tượng là Vương Văn Hùng là người liên quan trực tiếp đến cái chết của nạn nhân.
Tuy nhiên, với kết quả điều tra đến hiện tại.
Vụ án có dấu hiệu liên quan đến nhiều đối tượng.
Trong quá trình điều tra phát sinh tội mới sẽ bổ sung hoặc phát hiện người khác giết sẽ thay đổi tội danh.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã triệu tập đối tượng Trần Văn Công, trú tại xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Là chủ của chiếc xe tải mà lực lượng chức năng đã phát hiện có vết máu của nạn nhân Cao Mỹ Duyên.
Đồng thời đang tích cực điều tra để làm rõ vụ án và bắt các đối tượng có liên quan chịu hình phạt của pháp luật.
Đối với các thông tin trái chiều trên mạng xã hội và một số cơ quan báo chí về vụ án.
Cũng như nạn nhân là chưa có cơ sở, gây ảnh hưởng tới gia đình nạn nhân.
Chiều qua tại bản Trăm Cháy, xã Đông Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La, Công an huyện Mộc Châu đã phá thành công chuyên án.
Bắt giữ một đối tượng tàng trữ trái phép một số lượng lớn 3.200 viên ma túy tổng hợp.
Trong quá trình bắt giữ, đối tượng này đã sử dụng vũ khí nóng chống trả quyết liệt.
Làm một đồng chí cán bộ công an huyện Mộc Châu bị trọng thương.
Đối tượng bị bắt giữ là Vàng A Dơ, trú tại bản Co Sung, xã Đông Sang, huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Khi bị phát hiện, đối tượng Dơ đã manh động liều lĩnh dùng súng K59 bắn nhiều phát về phía tổ công tác.
Trong đó có một viên đạn bắn trúng vào Trung úy Kiều Xuân Mạnh, cán bộ công an huyện Mộc Châu.
Khiến đồng chí Mạnh bị thương nặng.
Lực lượng công an đã kịp thời khống chế bắt giữ được đối tượng Dơ và đưa Trung úy Kiều Xuân Mạnh đi cấp cứu.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 3.200 viên ma túy tổng hợp, một khẩu súng K59.
Một hộp tiếp đạn có 4 viên đạn và một số vật chứng khác có liên quan.
Ban giám đốc công an tỉnh Sơn La cùng với lãnh đạo huyện Mộc Châu đã đến động viên cán bộ chiến sĩ ban chuyên án.
Và thăm hỏi Trung úy Kiều Xuân Mạnh đang cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa huyện Mộc Châu.
Hiện tại sức khỏe của Trung úy Kiều Xuân Mạnh đã ổn định.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại
Cũng trong ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết.
Đã tạm giữ hình sự đối tượng Dương Phú Vinh, trú tại huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tổ tuần tra kiểm soát thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 51 thì phát hiện xe ô tô do Dương Phú Vinh điều khiển có biểu hiện nghi vấn.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng kiểm tra.
Qua kiểm tra, cơ quan công an phát hiện Vinh dương tính với ma túy.
Tiến hành kiểm tra hành chính xe của Vinh, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy đá.
Một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, hai dao găm, một đèn pin phục vụ cho lực lượng chức năng điều tiết giao thông.
Vinh là chủ tịch hội đồng quản trị của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ thu hồi nợ Dương Kim Long.
Có trụ sở tại xã Bình Châu, huyện Xuyên Mộc.
Tiến hành khám xét trụ sở công ty và nhà riêng của Vinh.
Cơ quan công an tiếp tục phát hiện và thu giữ một số dao kiếm, vũ khí thô sơ.
Với hành vi trộm cắp tài sản, hai đối tượng gồm Đặng Văn Thạo sinh năm 1999 và Dương Văn Luận sinh năm 2000.
Đều trú tại thôn Linh Tràng, xã Tràng Lương, thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Triều khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Vào cuối tháng 1 năm 2019, Công an thị xã Đông Triều tiếp nhận đơn trình.
Báo của người dân về việc mất trộm tài sản với thủ đoạn các đối tượng lợi dụng gia đình đi vắng.
Cậy phá cửa đột nhập vào nhà để trộm cắp.
Đến ngày 1 tháng 2, lực lượng công an đã bắt giữ được hai đối tượng trên.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, cơ quan cảnh sát điều tra đã thu giữ một xe máy.
Một máy tính xách tay, một điện thoại di động, bốn biển số xe máy và nhiều tăng vật khác có liên quan tới vụ án.
Bước đầu điều tra xác định từ cuối tháng 1 năm 2019 đến khi bị bắt giữ.
Nhóm đối tượng này đã thực hiện 4 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Đông Triều.
Và trên địa bàn huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Hiện công an thị xã Đông Triều đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng có liên quan.
Cũng với tội danh trộm cắp tài sản, đối tượng Hà Văn Thân sinh năm 1992.
Trú tại thành phố Huế, đã bị công an tỉnh Thừa Thiên Huế ra quyết định truy nã toàn quốc.
Sau khi bỏ trốn khỏi địa phương.
Sau một thời gian lẩn trốn, Hà Văn Thân đã bị bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 8 tháng 6 năm 2018, Thân đã lấy trộm chiếc xe máy SH.
Mang biển số 75H1 251252 của anh Hà Văn Vũ trú tại phường Mỹ Dạ, tp Huế.
Ngay sau khi nhận được tin báo, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đã nhanh chóng điều tra xác minh được Hà Văn Thân là đối tượng có dấu hiệu nghi vấn phạm tội.
Nên tiến hành mời lên cơ quan công an để làm việc.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra vụ án, Thân đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Ngày 29 tháng 1 năm 2019, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế.
Đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Hà Văn Thân.
Đến ngày 12 tháng 2, lực lượng trinh sát hình sự công an tp Huế đã phát hiện bắt giữ Thân.
Khi đang lẩn trốn trong một nhà nghỉ trên địa bàn thành phố Huế.
Trong phần tiếp theo của bản tin, Công an thành phố Hà Nội yêu cầu các quận huyện.
Tiếp tục triển khai các kế hoạch kiểm tra phát hiện và xử lý nghiêm các bãi giữ xe tự phát.
Phí sai quy định.
Nợ công của Mỹ đã tăng lên mức kỷ lục 22.000 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, lại xảy ra một vụ tai nạn giao thông khi mà xe khách đâm va vào chiếc xe 7 chỗ.
Trên cao tốc Nội Bài Lào Cai khiến 9 người phải nhập viện.
Cụ thể vào lúc 16 h 50 chiều nay tại km 200.
Hai trăm linh đường cao tốc Nội Bài Lào Cai thuộc địa bàn xã Tân Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Chiếc xe khách Trung Kiên mang biển số 21B00753 và chiếc xe ô tô 7 chỗ mang biển số 30A.
Đã va chạm với nhau khiến 9 người trên cả hai xe bị thương và phải đi bệnh viện cấp cứu.
Tai nạn còn làm cả hai xe ô tô bị hư hỏng nặng và gây ủn tắc giao thông.
Tiếp nhận tin báo, các lực lượng chức năng đã khẩn trương tới hiện trường khám nghiệm, phân luồng.
Điều tiết giao thông, một làn xe ô tô di chuyển đã được hạn chế.
Hiện nguyên nhân xảy ra tai nạn đang được các cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trước tình trạng thiếu vé, giá vé tăng cao vào mỗi dịp Tết.
Nhiều người dân miền Trung đã chọn về quê ăn Tết bằng cách đi xe máy.
Và trở vào Nam làm việc cũng bằng cách đi xe máy.
Những người đi xe máy vào thành phố Hồ Chí Minh chủ yếu là từ các tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên.
Sở dĩ nhiều người lựa chọn đi xe máy là do giá vé xe cho.
Người và giá gửi xe máy đi trong dịp Tết là khá đắt.
Cao từ 60% đến gấp đôi so với ngày thường.
Ngoài ra nhiều người cũng lo ngại hiện tượng nhà xe nhồi nhét khách.
Và muốn mang theo xe máy để tiện cho việc đi lại học tập công tác.
Tuy nhiên, việc di chuyển bằng xe máy trên quãng đường hàng trăm km.
Trong điều kiện đường xá đông đúc cũng tiềm ẩn nhiều nguy cơ.
Đã không ít vụ tai nạn giao thông xảy ra trên đường.
Nếu như người điều khiển không chú ý sức khỏe.
Và không chấp hành tốt các quy định về an toàn giao thông.
Thưa quý vị, vào các dịp lễ trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Do nhu cầu của du khách cũng như người dân đến các địa điểm vui chơi.
Giải trí và các đền chùa tại Hà Nội tăng cao.
Từ đó dễ dàng kéo theo sự xuất hiện của những bãi trông xe tự phát.
Tăng giá vé trái quy định.
Công an thành phố Hà Nội đã yêu cầu các quận huyện tiếp tục triển khai.
Các kế hoạch kiểm tra, phát hiện và xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm nếu có.
Đã có 18 bãi giữ xe tự phát.
Thu giá trái quy định bị công an quận Hoàn Kiếm xử phạt vào dịp Tết Nguyên đán.
Các cơ sở này tập trung chủ yếu tại các tuyến phố cổ trung tâm.
Như Hàng Bạc, Hàng Đào, Đinh Liệt, Cầu Gỗ.
Trong đó, công ty cổ phần phụ tùng Hoàn Kim tại số 48 Trương Dương Độ.
Bị xử phạt 25 triệu đồng vì đã vi phạm lỗi trông xe quá diện tích.
Đây được đánh giá là mức phạt lớn nhất từ trước tới nay.
Đối với những vi phạm trong hoạt động trông giữ xe.
Khăn ở đây, những cái trường hợp này trông không cụ thể, không phát vé.
Và để xe đơn lẻ không thành bãi.
Cho nên bắt buộc là lực lượng công an phải sử dụng.
Kể cả lực lượng cảnh sát khu vực cũng như là các lực lượng trinh sát khác.
Phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Một trong những tuyến trọng điểm tập trung các bệnh viện lớn.
Hiện trên địa bàn có 39 điểm trông giữ xe được cấp phép.
Công tác kiểm tra, ngăn chặn, không để việc thu giá trái quy định.
Được tiến hành liên tục.
đặc biệt là việc thu giá trái quy định được tiến hành liên tục

Trước kia thì một tuần chúng tôi có thể tổ chức kiểm tra khoảng 10, 15 bãi.
Nhưng mà hiện nay thì có thể là phải tăng lên cái thời điểm kiểm tra có tuần.
Có những bãi có khi phải kiểm tra đến 3 4 lần.
Và hai nữa là chúng tôi cũng tuyên truyền vận động các cán bộ cơ sở.
Để các bác ấy có cái ở cái khu vực đó là các bác cũng nắm bám địa bàn.
Và thường xuyên là cũng giám sát giúp chúng tôi một phần.
Nếu có cái hiện tượng đó thì là sẽ triển khai để kiểm tra.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của Ủy ban nhân quận cũng như là ban chỉ huy công an quận.
Thì lực lượng chúng tôi sẽ tập trung để giải quyết triệt để.
Làm sao mà không để các hộ dân hoặc là các đối tượng cơ hội.
Để vào các sự kiện để chụp giật, trông xe chụp giật này.
Công an thành phố Hà Nội khuyến cáo người dân chỉ gửi xe.
tại các điểm trộm giật
Trông giữ xe được cấp phép.
Giá trông giữ xe được niêm yết cụ thể rõ ràng.
Khi phát hiện hành vi tăng giá vé trông giữ xe.
Người dân có thể gọi tới đường dây nóng của công an.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện để phản ánh.
Những bãi xe nào vi phạm từ 2 lần trở lên sẽ bị thu hồi giấy phép.
Bãi xe nào không có giấy phép sẽ bị dẹp bỏ.
Không chỉ là phát hiện, kiểm tra và xử lý.
Công an quận Hoàn Kiếm, công an các quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Sẽ tiếp tục có những biện.
Pháp mạnh để chấn chỉnh và chấm dứt hoạt động của các bãi gửi xe.
Hoạt động không phép trên địa bàn.
Thưa quý vị, dù mai mới chính là ngày vía thần tài.
Nhưng ngày hôm nay tại các tiệm vàng lớn đã đông nghịt người đến mua.
Nhất là tại phố Trần Nhân Tông, thành phố Hà Nội.
Nơi được mệnh danh là phố vàng.
Ở đó thì người người đứng xếp hàng quây quanh các quầy thanh toán.
Bất chấp giá vàng có tăng đột biến ở chiều bán ra.
Và có một điểm đặc biệt là năm nay.
Ngày vía thần tài trùng với ngày lễ tình nhân nên.
Đoán lượng vàng mà khách hàng năm nay mua sẽ tăng đột biến so với mọi năm.
Vì vậy đây cũng được xem như là một cơ hội không nhỏ của các nhà vàng kích cầu doanh thu.
Náo nhiệt cả khu phố Trần Nhân Tông, thành phố Hà Nội.
Tấp nập người ra vào bên trong các tiệm vàng lớn.
Trong các phiên giao dịch hôm nay so với hôm qua.
Tại một số hiệu vàng, chiều mua vào không đổi.
Nhưng chiều bán ra, giá vàng bật tăng khoảng 200.000 đồng một lượng.
tăng ở mức hơn ba mươi bảy

mai này là chung với ngày mười một tháng hai

Mai thì là trùng với ngày 14 tháng 2. Cái tình yêu là mình muốn là mua tròn một món quà xong là để tặng cho người mà mình yêu thương.
Thì là có tăng giá một chút cũng không sao.
Quan điểm mỗi người thôi anh ạ. Mình mua may mắn thì mình cũng mua ít.
Chứ mình không mua nhiều.
Đâm ra cũng không quan trọng về vấn đề giá cả lên xuống lắm.
Ngày vía thần tài năm nay trùng với ngày lễ tình yêu.
đây cũng chính là cơ hội để các doanh nghiệp
để các doanh nghiệp để các doanh nghiệp
Các sản phẩm đa dạng hơn.
Ngoài những sản phẩm mang tính hình tượng như heo tài lộc, tỳ hưu.
Bộ trang sức kim tiền, v v.
Thì những dòng sản phẩm quà tặng được chế tác một cách đa dạng.
Dành cho các cặp đôi.
Ngay từ trong năm là PNJ đã chuẩn bị rất là nhiều.
Đối với thứ nhất là chuẩn bị về mẫu sản phẩm, mẫu mã.
Các dòng sản phẩm để bắt kịp cái xu hướng của thị trường là một cái.
Thứ hai nữa là không chỉ mang tính chất là mang lại may mắn.
Theo tính chất là vàng miếng tài lộc.
Mà còn mang đến những sản phẩm mang tính chất phong thủy, trang sức.
Dành cho cả những người mà có thể là mua để làm cho nhu cầu quà tặng Valentine.
Tình yêu hay là sử dụng trong cái dịp mà mua vàng thần tài.
Theo các doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Dù lượng khách tới mua vàng vào ngày chín tháng Giêng rất đông.
Song so với ngày mùng 10 tháng Giêng thì chỉ bằng một phần rất nhỏ.
Để phục vụ hàng chục vạn khách hàng.
Các doanh nghiệp đang dồn hết tốc lực, sẵn sàng cho ngày vía thần tài.
Năm nay thì Doji cũng có.
Mở rộng hệ thống và cái hệ thống của Doji năm nay là tăng gấp đôi năm trước.
Và trong cùng một điểm bán hàng thì chúng tôi cũng sẽ đúng vào ngày thần tài.
Chúng tôi sẽ mở những cái chốt giao dịch.
Các cái điểm giao dịch cũng như là giao vàng và nhận tiền.
Sẽ mở nhiều cái chốt giao dịch để cho khách hàng thuận tiện.
Để có thể giao dịch mà không phải chờ đợi lâu như những năm trước.
Năm nay chúng tôi ra nhiều mẫu mã cho nhiều phân khúc giá tiền hơn.
Để khách hàng có thêm nhiều sự lựa chọn.
Đối với ngày vía thần tài thì tôi khẳng định là sẽ có sự tăng trong vấn đề giá.
Đấy, nhưng mà đối với cả Bảo Tín Minh Hải thì tiêu chí là giá là theo giá thị trường.
Để giúp cho người mua vàng được an toàn, nhanh chóng và thuận lợi.
Các cơ sở kinh doanh vàng sẽ thắt chặt công tác an ninh.
Tăng cường hệ thống chăm sóc khách hàng.
Ở những cơ sở này trong ngày vía thần tài.
Sẽ mở cửa từ 6 giờ 30 sáng cho tới khi hết khách hàng.
Thưa quý vị, lễ hội Chùa Hương, một trong những lễ hội lớn nhất.
Và có thời gian kéo dài nhất cả nước.
Từ tháng 1 đến hết tháng 3 âm lịch hàng năm.
đã chính thức khai hội vào sáng ngày mười tháng 2.
Tức ngày mùng 6 tháng Giêng âm lịch.
Lễ hội Chùa Hương năm nay có nhiều hoạt động phong phú.
Nhằm tôn vinh và giới thiệu với du khách thập phương.
Về giá trị truyền thống của lễ hội lâu đời này.
Cũng như văn hóa tín ngưỡng đạo Phật của dân tộc Việt Nam.
Theo Phật thoại thì chùa Hương là nơi lưu dấu Đức Quán Thế Âm Bồ Tát tu hành đắc đạo.
Bồ Tát đã ứng thân thành công chúa Diệu Thiện.
Con vua Diệu Trang Vương ở nước Hưng Lâm.
Tu hành 9 năm trong động Hương Tích.
Khi đắc đạo rồi, ngài trở về chữa bệnh cho vua cha.
Trừ nghịch cho nước và phổ độ quần sinh.
Theo Thượng tọa Thích Minh Hiền.
Lễ hội Chùa Hương là thuần túy lễ hội Phật giáo.
Vì vậy mỗi du khách cần có những hiểu biết và ứng xử đẹp.
Khi hành hương về đất Phật.
Phật tử, tăng ni, nhân dân và du khách về lễ hội Chùa Hương.
Mang cái lòng thành kính của mình, lòng tín tâm của mình về với Đức Quan Âm.
Đặc biệt là cái sự mà hiếm hoi, muộn mằn của các bà, các mẹ, các cô.
Chính vì lẽ đó và những em được sinh ra thì là con của Đức Quan Âm.
Chính vì vậy mà hàng năm người ta phải đi, không thể bỏ được.
Đấy là điểm đặc biệt nhất của lễ hội Chùa Hương.
Và tín ngưỡng đã trở thành tín ngưỡng Phật Bà Chùa Hương.
Ở tại miền Bắc Việt Nam.
Nét độc đáo của lễ hội Chùa Hương đó là du khách về trảy hội ngồi thuyền vãn cảnh.
Như lạc vào non tiên cõi Phật.
Theo ban tổ chức, năm nay 5.000 thuyền đò vận chuyển du khách trên dòng suối Yến.
Đều được đánh số và sơn mới, trang bị phao cứu sinh, giỏ đựng rác.
Cũng như mọi năm, thuyền máy bị cấm hoạt động.
Ban tổ chức đã xây dựng các phương án cứu hộ cứu nạn.
Thành lập các tổ kiểm tra liên ngành hoạt động 24 trên 24 trên dòng suối Yến.
Với địa phương thì tổ chức một số các cái buổi tập huấn cho bà con nhân dân học tập.
Và có thể tự trao đổi với nhau là làm thế nào để có một cái lễ hội thực sự là kỷ cương.
Thực sự là văn minh, thực sự là an tâm cho du khách, là một cái điểm đến mà người ta cảm thấy yên tâm.
Chùa Hương đã trở thành một hành trình về với cõi Phật của Phật tử và du khách bốn phương.
Để mỗi người tìm cho mình những cảm hứng mới, nguồn sinh khí và năng lượng mới.
Để bắt đầu một năm với nhiều niềm vui và hạnh phúc.
Đây là lần đầu tiên em được ra chùa Hương.
Nói chung chùa năm nay thì rất là đông.
Lần đầu tiên ra những danh lam thắng cảnh, di tích của đất nước.
Nên em cũng hơi thấy.
đầu xuân năm mười em đã được ra chùa hương

Đầu xuân năm mới thì tất cả mọi người cũng như tôi thôi, cầu cho một năm mới được bình an.
Được mạnh khỏe và hạnh phúc cho tất cả mọi người cũng như trên cả nước đều được mạnh khỏe, bình an.
Đầu năm mới thì mọi người đều đi trẩy hội để cầu cho gia đình mình rồi.
Cầu cho quốc thái dân an, thế giới được hòa bình.